Liên quan đến vụ bắt giữ người trái pháp luật xảy ra tại khóm Mỹ Tân, thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vào sáng ngày 14 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 6 đối tượng về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Đối tượng bị khởi tố bắt giam gồm Danh Tuấn, Trần Thị Hạnh là vợ của Tuấn, Trần Văn Bảo, Hồ Thanh Hậu.
Cùng chú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang, Nguyễn Văn Đan Thuần và Trần Văn Quý cùng chú tại huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang.
Theo điều tra vào chiều ngày 4 tháng 8 năm 2023, Công an huyện Chợ Mới nhận được tin báo của người dân.
Tại khóm Mỹ Tân, thị trấn Mỹ Luông có nhóm 5 người lạ đi trên xe ô tô 7 chỗ, chặn xe mô tô bắt một người phụ nữ đưa lên xe chở đi.
Đội cảnh sát hình sự phối hợp công an thị trấn Mỹ Luông, công an thị trấn Hội An và công an các xã giáp danh.
Thuộc huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ bắt giữ các đối tượng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận bắt người do nạn nhân nợ tiền vợ chồng Tuấn và Hạnh trong lúc làm công.